Thủ tướng Vương quốc Hà Lan Mark Rutte bắt đầu thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Chiều nay, lễ đón Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hà Lan đã tiến hành hội đàm.
Lễ đón được tiến hành trọng thể theo cấp nhà nước. Đây là lần thứ hai Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte thăm Việt Nam kể từ khi nhậm chức vào năm 2000.
Việt Nam Hà Lan thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 9 tháng 4 năm 1973. Hiện nay, Hà Lan xem Việt Nam là đối tác ưu tiên. Chính sách thúc đẩy hợp tác với Việt Nam nhận được sự ủng hộ thống nhất cao của chính giới cũng như cộng đồng doanh nghiệp Hà Lan.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao. Ngay sau khi thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1973, Hà Lan bắt đầu viện trợ ODA không hoàn lại cho Việt Nam, chủ yếu trong lĩnh vực nhân đạo, giáo dục đào tạo và y tế.
Kim ngạch thương mại hai chiều đạt 7,84 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, Việt Nam xuất khẩu chủ yếu các loại mặt hàng thủy sản, rau quả, hạt điều, cà phê, hạt tiêu, gạo, sản phẩm hóa chất, sản phẩm chất dẻo và nhập khẩu từ Hà Lan, chủ yếu thực phẩm, thức ăn gia súc và nguyên liệu hóa chất, sản phẩm hóa chất, dược phẩm, sản phẩm chất dẻo. Những